Ngày 30 tháng 10, Đại sứ Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ và Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Quý Kiên.
Cùng với các lãnh đạo của Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ AmCham đã trao giải thưởng.
Trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp năm 2019 cho 34 công ty thành viên AmCham.
Những công ty được vinh danh đã có nhiều đóng góp tích cực, thấu hiểu tầm quan trọng của sự liên kết.
Giữa hoạt động kinh doanh và xã hội.
Bước sang năm thứ năm, giải thưởng CSR vẫn đóng vai trò nâng cao nhận thức.
Về trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp cho các thành viên AmCham và cộng đồng.
Đồng thời ghi nhận những công ty với nhiều hoạt động CSR hiệu quả và tiêu biểu tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp đoạt giải đã nhận được những đánh giá cao ở bốn hạng mục riêng biệt.
Chú ý đến mục tiêu kinh doanh và nhu cầu xã hội, tạo ra lợi ích kinh tế và xã hội lâu dài.
Truyền thông và chia sẻ các thực tiễn tốt nhất, đạt được tính bền vững của chương trình CSR.